Kỷ niệm 49 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, và để tưởng nhớ ngày người đi xa.
Tối qua, Báo Nhân dân tổ chức chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Tới tham dự chương trình có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương, thành phố Hà Nội và các địa phương.
Chương trình nhằm gợi nhắc thế hệ hôm nay và mai sau học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Những bài học rút ra từ sự nghiệp cách mạng vĩ đại và di trúc thiêng liêng của người.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân nhấn mạnh.
Cách đây 49 năm, ngày 2 tháng 9 năm 69, Chủ tịch Hồ Chí Minh đi vào cõi vĩnh hằng.
Trong niềm tiếc thương vô hạn của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta cùng bạn bè quốc tế.
Hôm nay nhân kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh và để tưởng nhớ ngày người đi xa.
Báo Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn để tiếp tục ôn lại những lời căn dặn tâm huyết của người.
Những bài học rút ra từ sự nghiệp cách mạng.
Vĩ đại của Người. Đây cũng là dịp để chúng ta suy nghĩ sâu sắc hơn về những lời dạy của Bác để sống và làm việc xứng đáng hơn với sự tin cậy của nhân dân.
Tại chương trình, những thông điệp gợi nhắc thế hệ hôm nay và mai sau học tập làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã được truyền tải.
Thông qua những phóng sự đặc sắc do truyền hình nhân dân thực hiện.
Bên cạnh đó, những vở kịch ngắn do các nghệ sĩ có tên tuổi của nhà hát kịch Hà Nội thể hiện.
Một cách giản dị mà sinh động và sâu sắc.
những tư tưởng của người về xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền và đặc biệt là xây dựng đạo đức người cán bộ cách mạng. Tôi rất vui mừng và vinh dự được thể hiện hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh trong ba tiểu phẩm. Mỗi tiểu phẩm nó đều có khắc họa một cái nét riêng.
Bác Hồ luôn luôn nhắc nhở chúng ta và răn dạy chúng ta những bài học kinh nghiệm về dùng người. Những lời Bác dạy thì nó vẫn có thấm sâu vào trong mỗi một con người dân Việt Nam của chúng ta hiện nay và nhất là các cán bộ lãnh đạo. Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn còn gây ấn tượng với khán giả bởi các tiết mục ca múa nhạc đặc sắc.
Ngợi ca Chủ tịch Hồ Chí Minh, tình cảm của người đối với đất nước, dân tộc và tình cảm của cả dân tộc Việt Nam đối với người.
Do các nghệ sĩ của Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam thể hiện.
Ngày hôm nay em được hiểu rõ hơn cũng như là thấm nhuần hơn những cái tư tưởng của Bác.
Khi mà trong những năm tháng ngày xưa và em cũng cảm thấy là ngày hôm nay thì là bọn em cũng học hỏi khá là nhiều.
Và cũng là một buổi mà em cảm thấy rất là bổ ích đối với những một sinh viên như em.
Tôi cũng vô cùng xúc động trước những cái thước phim tư liệu, trước những cái hình ảnh vô cùng kính yêu của Chủ tịch.
Và là một cán bộ đảng viên thì tôi thấy luôn luôn cần phải học tập tấm gương sáng ngời, đạo đức cách mạng sáng ngời của Bác. Đã.
đã bốn mươi chín năm
Năm trôi qua, những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn vẹn nguyên tính thời sự trong cuộc sống hôm nay.